Xét đề nghị của Sở Tài chính, mới đây Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận phương án mở mới 4 tuyến xe buýt trợ giá năm 2019 sử dụng nhiên liệu sạch khí nén thiên nhiên CNG.
Bốn tuyến xe buýt bao gồm tuyến số 1 Kim Lũ, Nam Thăng Long, Cầu Giấy, Tam Hiệp, Nhổn, Thọ An, bến xe Yên Nghĩa, Hoài Đức.
Đây là các khu vực có mật độ dân cư đông, mật độ giao thông lớn, cần thiết phải giảm thiểu tiếng ồn do động cơ, ô nhiễm khí thải do phương tiện.
Việc đưa các tuyến xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch sẽ góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường, tạo hình ảnh thân thiện về xe buýt với nhân dân thủ đô.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thiện đề án nâng cao chất lượng dịch vụ và phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt ở Hà Nội giai đoạn 2016-2020 và định hướng đến năm 2025, trình Ủy ban nhân dân thành phố.